Sơn La là tỉnh miền núi, đời sống người dân ở nhiều nơi vẫn còn khó khăn, thiếu thốn, nên việc chăm lo cho con cái đến trường vẫn chưa được chú trọng.
Trước thực trạng đó, thông qua hoạt động đỡ đầu của giáo viên, nhiều học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở các bản vùng sâu vùng xa của huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã có thêm điều kiện để đến trường.
Đây là ngôi nhà của gia đình em Quang Thị Phương Cúc ở bản 10 xã Bó Mười, một trong những trường hợp có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang theo học tại trường tiểu học và trung học cơ sở Bó 10A.
Nhiều năm nay trong căn nhà sàn đơn sơ này chỉ có hai bà cháu tự chăm sóc nhau. Chính vì thế sự quan tâm về vật chất và tinh thần của các thầy cô giáo trong trường đã tiếp thêm động lực để em đến trường.
Gia đình vất vả như vậy nhưng đã được các thầy cô giáo và nhà trường hỗ trợ, lúc tặng gạo, lúc tặng chăn ấm. Các thầy cô trong nhà trường còn tặng quần áo, sách vở, giày dép cho cháu. Nhờ thế, bà cũng bớt vất vả, cháu thì yên tâm đến trường.
Cũng giống như nhiều giáo viên khác đang công tác ở địa bàn đặc biệt khó khăn, hành trang lên lớp ngoài những trang giáo án, cô giáo Nguyễn Thủy Dung, trường trung học cơ sở Mường Khiêng còn đem tình cảm yêu thương đến với các em học sinh của mình.
Nhiều năm qua, cô đã nhận đỡ đầu em Lường Văn Triểu bị bệnh tim bẩm sinh. Cô Dung đã kêu gọi hỗ trợ từ các tấm lòng hảo tâm, các thầy cô giáo và các bạn học sinh trong trường để ủng hộ cho Triểu chữa bệnh.
Bản thân tôi thì cảm thấy rất là vui.
Thấy cũng rất là hạnh phúc vì nhìn thấy các em được khỏe mạnh, được vui vẻ đến trường và được hòa đồng cùng với tất cả các bạn.
Tôi thiết nghĩ rằng là chỉ cần một chút thôi thì nó sẽ là hành động nhỏ nhưng mà ý nghĩa thì rất là lớn ạ.
Trên địa bàn huyện Thuận Châu vẫn còn nhiều học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, không đủ điều kiện để đi học.
Vì thế nhiều điểm trường ở cách xa trung tâm xã, số lượng học sinh không bảo đảm.
Trước thực tế này, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thuận Châu đã phát động phong trào thi đua giáo viên nhận.

Với nhiều hình thức hỗ trợ phù hợp với hoàn cảnh học sinh và phù hợp với điều kiện hoàn cảnh của các thầy cô giáo.
Có nhiều thầy cô giáo cũng có hoàn cảnh khó khăn, nhưng với tấm lòng của mình thì các thầy cô cũng đã dành thời gian, dành tiền bạc, dành vật chất và tình cảm của mình để ủng hộ các cháu.
Với lòng yêu nghề, mến trẻ, các thầy cô giáo ở vùng cao Thuận Châu đã vượt qua khó khăn.
Vất vả để chia sẻ, giúp đỡ các học sinh có hoàn cảnh khó khăn của mình.
Tình yêu thương ấy là động lực thắp lên niềm tin, giúp các em có nghị lực vươn lên trong cuộc sống.